Do ảnh hưởng mưa của cơn bão số 16, chiều và đêm ngày 25 tháng 12, mực nước trên các sông từ Quảng Nam đến Bình Thuận và thượng lưu sông Đồng Nai sẽ lên.
Trong đợt lũ này, mực nước trên các sông phổ biến lên mức báo động 1, báo động 2, trên các sông suối nhỏ lên mức báo động 3.
Ngày 25 đến ngày 26 tháng 12, do ảnh hưởng mưa lớn kết hợp với nước biển dâng gây nguy cơ cao xảy ra ngập úng diện rộng, sạt lở bờ sông, bờ biển ở khu vực Nam Bộ.
Đặc biệt là thành phố Hồ Chí Minh, Bà Rịa Vũng Tàu, Bến Tre, Trà Vinh, Sóc Trăng, Bạc Liêu.
Nguy cơ xảy ra ngập lụt cục bộ ở vùng trũng thấp, khu đô thị ở các tỉnh từ Quảng Nam đến Bình Thuận, đặc biệt từ các tỉnh Quảng Ngãi đến Khánh Hòa.
Lũ quét, sạt lở đất vùng núi, ven sông có nguy cơ xảy ra trên các tỉnh từ Quảng Nam đến Bình Thuận, Bà Rịa Vũng Tàu và Kiên Giang, rủi ro thiên tai cấp độ 2.